Trong thời gian qua, số lượng trẻ em đuối nước tại ao làng ở ngoại thành Hà Nội ngày càng gia tăng.
Để giảm thiểu tình trạng này cũng như đáp ứng nhu cầu tập bơi tắm mát của trẻ em trong môi trường trong lành.
Người dân trong xã Dương Liễu, huyện Hoài Đức, Hà Nội đã có một cách làm sáng tạo.
Đó là tất cả người dân đóng góp tiền vật chất để cải tạo ao làng thành một bể bơi hữu ích.
Ao làng Thiên, 19 giờ mỗi ngày vẫn đông kín người dân, từ trẻ đến già bơi lội thoải mái, an toàn.
Và miễn phí.
Nhìn những hình ảnh như thế này, ít ai biết nơi đây đã từng là điểm nóng trên địa bàn về ô nhiễm ao hồ.
Bơi thì cũng an toàn anh ạ, là có đầy đủ các phao cứu kéo rồi cũng có những đội cứu kéo anh ạ.
Tôi cho con nhà tôi ra đây bơi là tôi yên tâm, nước sạch trong mà lại không mất tiền.
Nhờ có ao làng trở thành bể bơi miễn phí mà giờ đây nhiều trẻ em trong xã Dương Liễu đã biết bơi.
Và phong trào bơi lội phát triển hơn một năm qua.
Tất cả những ngày nắng nóng là các cháu đến rất đủ.
Và cái quý nhất của cái phong trào bơi là toàn bộ học sinh tiểu học của Dương Liễu.
Đã được phổ cập chương trình bơi trong chương trình giáo dục.
Là người khởi xướng ý tưởng cải tạo ao làng thành bể bơi cho người dân, ông Nguyễn Phi Hậu cho biết.
Để bảo đảm được vệ sinh suốt mùa hè nóng bức cho khu vực này, ông đã tự bỏ tiền.
Cũng như huy động nguồn kinh phí từ người dân trong làng. Để đảm bảo vệ sinh ao thì trước tiên chúng tôi có kế hoạch là ngăn nước thải ở xung quanh khu vực dân cư mà có thể trước kia là chảy ao, bây giờ không cho chảy xuống ao nữa. Cũng như thể là chúng tôi thay nước ao và dọn vệ sinh đáy ao, xử lý bằng vôi bột và bơm nước mới vào. Sau khi đủ mực nước rồi thì chúng tôi thả bèo, ngăn bèo hoặc một số cây sinh vật 1/3 hoặc gần một nửa ao để cho mục đích những cây đó hút nước.
Và cũng như là phân cử người dọn vệ sinh thường xuyên.
Để mô hình này được tiếp tục duy trì lâu dài thì còn cần rất nhiều nỗ lực của người dân cũng như chính quyền sở tại.
Người dân khu vực ngoại thành hy vọng sẽ có thêm nhiều sự chung tay góp sức hơn nữa.
Để nhiều bể bơi như thế này đi vào hoạt động, góp phần cải thiện tình trạng đuối nước ở trẻ em.